Cùng với các địa phương trên cả nước, tại Hà Nội đã diễn ra nhiều hoạt động chào mừng lễ Giáng sinh.
Hàng nghìn người dân đã đổ về khu vực nhà thờ lớn và những con phố như Hàng Trống, Lý Quốc Sư, Hàng Mã để tận hưởng không khí Giáng sinh.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo chân phóng viên của chúng tôi hòa mình vào không khí ngày lễ Noel 2018 tại thủ đô Hà Nội.
Những bản nhạc Giáng sinh rộn ràng, những cây thông Noel, những chùm đèn lấp lánh.
Tất cả đều khiến cho đường phố của thủ đô Hà Nội trở nên rực rỡ trong ngày lễ Giáng sinh.
Ngay từ chiều tối nay, đã có rất đông người tập trung ở các khu vực trung tâm thành phố như nhà thờ lớn.
Các con phố bán đồ Noel như Hàng Mã, Lương Văn Can để cùng nhau hòa chung vào không khí của ngày Giáng sinh.
Đặc biệt, vào dịp Giáng sinh, nhà thờ lớn luôn là một trong những địa điểm được trang trí cầu kỳ và hoành tráng nhất khu vực trung tâm thủ đô.
Tại sảnh nhà thờ lớn đêm nay sẽ diễn ra buổi diễn nguyện và thánh lễ đêm Giáng sinh.
Cùng với nhiều hoạt động được tổ chức như hòa ca nhạc Giáng sinh, hát thánh ca.
Thu hút đông đảo người dân và du khách đến xem và lưu lại những hình ảnh đẹp.
tại sảnh nhà thờ lớn đêm nay sẽ diễn ra buổi diễn nguyện và thu hút đông đảo